Chiến tranh bảo vệ biên giới phía Bắc bùng nổ vào ngày 17 tháng 2 năm 1979.
Trong cuộc chiến này không chỉ những người lính là người duy nhất xông ra trận tuyến.
Còn có một lớp người thầm lặng.
Nhờ họ mà ngày hôm nay chúng ta có được những bức ảnh để lưu giữ và gợi nhớ về ký ức.
Những ngày tháng khốc liệt nhưng can trường của bộ đội ta.
Nhà báo nghệ sĩ nhiếp ảnh Trần Mạnh Trường là một trong những người như thế.
Ông đã ghi lại những hình ảnh chân thực trong cuộc chiến này.
Sau hơn 40 năm ấp ủ, nhà báo nghệ sĩ nhiếp ảnh Trần Mạnh Thường đã cho ra mắt cuốn sách ảnh.
nhìn lại cuộc chiến biên giới phía bắc một nghìn chín trăm bảy mươi chín
cuốn sách là cái nhìn tổng quan về cuộc chiến biên giới phía bắc năm một nghìn chín trăm bảy mươi chín
Bao gồm những bức ảnh đầy cảm xúc về tinh thần đoàn kết chiến đấu anh dũng.
Ngoan cường của quân và dân các dân tộc biên giới Cao Bằng.
Về tội ác của quân xâm lược và cả những hình ảnh chiến thắng vẻ vang của quân dân ta.
Năm 1979 khi nó xua đến 60 vạn quân sang.
Và lúc bấy giờ chúng ta chỉ có bộ đội địa phương, dân quân tự vệ.
Nhưng chúng ta đã chiến đấu rất rất dũng cảm.
Tôi muốn nói rằng cuộc chiến tranh đấy là vô cùng man rợ.
Thế nhưng mà tinh thần chiến đấu của quân đội ta thì vô cùng dũng cảm.
Được sự ủng hộ của nhân dân các cái tỉnh biên giới và đặc biệt là các đồng bào bộ đội ở miền xuôi.
Những khuôn hình trung thực của tác giả đã lột tả được toàn bộ những gì cuộc chiến đã diễn ra.
Và cho người xem cảm nhận như chính mình được trực tiếp chứng kiến cuộc chiến tranh ấy.
Cuốn sách ảnh này mới khẳng định được là dấu mốc của một lịch sử của dân tộc ta.
Qua bằng hình ảnh. Cha ông ta có nói là từ trăm nghe không bằng một thấy.
Thì đây chứng tỏ là mình thấy được cái sự thảm khốc của quân diệt chủng.
Sự anh dũng của quân và dân các tỉnh miền Bắc đoàn kết để đánh đuổi quân xâm lược bành trướng ra khỏi biên giới phía Bắc.
Trong vòng chưa đầy một tháng đã đuổi được quân bành trướng, nhìn cuộc này hết sức xúc động.
Cuốn sách không nhằm mục đích kinh doanh mà chỉ góp phần tri ân với các cựu chiến binh đã từng trực tiếp tham gia cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc.
Đồng thời cũng mong muốn gửi thông điệp hòa bình và hữu nghị đến công chúng quan tâm đến cuộc chiến này.